Hà Nam là tỉnh có nguồn tài nguyên đá vôi phong phú với chữ lượng hơn 7 tỷ mét khối.
Vì thế, nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Hà Nam lần thứ 19 đã xác định phát triển công nghiệp vật liệu xây dựng là một mũi nhọn phát triển kinh tế, góp phần nâng cao giá trị tài nguyên khoáng sản, đóng góp vào tăng trưởng sản xuất công nghiệp và giải quyết việc làm cho nhiều lao động địa phương.
vì thế nghị quyết đảng bộ tỉnh hà nam lần thứ mười chín đã xác định phát triển công nghiệp vật liệu xây dựng là một mũi nhọn phát triển kinh tế góp phần nâng cao giá trị tài nguyên khoáng sản đóng góp vào tăng trưởng sản xuất công nghiệp và giải quyết việc làm cho nhiều lao động địa phương
Công nghiệp hậu xi măng là vật liệu xây không nung, gạch bê tông nhẹ, tấm 3D, cấu kiện bê tông và bê tông thương phẩm.
Nhà máy gạch Khang Minh là một trong những dự án sản xuất vật liệu xây dựng theo chủ trương đẩy mạnh công nghiệp hậu xi măng của tỉnh Hà Nam.
Với sản phẩm chủ yếu là gạch không nung xi măng cốt liệu, nhà máy có công suất 120 triệu viên một năm, nguồn nguyên liệu sử dụng trong sản xuất đều từ xi măng, đá mạt trên địa bàn tỉnh.
Những lợi thế về nguồn nguyên liệu, nhân công và điều kiện hạ tầng giao thông đã đem đến cho doanh nghiệp sự phát triển nhanh và bền vững trên thị trường vật liệu xây dựng hiện nay.
trong quá trình triển khai đề án các dự án hậu xi măng đã được chấp thuận đầu tư cam kết tiến độ thực hiện

Trong quá trình triển khai đề án, các dự án hậu xi măng đã được chấp thuận đầu tư, cam kết tiến độ thực hiện.
Tỉnh Hà Nam cũng đồng thời tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho các chủ đầu tư dự án, đảm bảo các mục tiêu đã đặt ra. Chính từ những yếu tố thuận lợi này, nhiều cơ sở sản xuất các sản phẩm vật liệu xây dựng nằm trong danh mục đề án đã mạnh dạn đầu tư dây chuyền thiết bị hiện đại, công nghệ tiên tiến, đa dạng hóa sản phẩm để đáp ứng nhu cầu thị trường, đồng thời đóng góp đáng kể vào tốc độ tăng trưởng sản xuất công nghiệp của tỉnh.
Chúng tôi nhận thấy là cái tỉnh Hà Nam là tỉnh là cái nguồn nguyên liệu là về đá, cát, xi măng và của vật liệu xây dựng là đã rất dồi dào.
Và cái đấy là rất thuận lợi cho cái phát triển về lĩnh vực xây dựng.
Nên công ty đã đưa ra cái nắm bắt được cái lợi thế của tỉnh nhà và định hướng theo cái phát triển theo cái quy mô như vậy.
Đến hết năm 2017, trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã có gần 370 cơ sở sản xuất và khai thác khoáng sản làm vật liệu xây dựng.
Trong đó có 93 cơ sở sản xuất gạch không nung, 21 cơ sở sản xuất gạch nung tuy nen, 8 cơ sở sản xuất cấu kiện bê tông, 11 cơ sở sản xuất bê tông thương phẩm.
Các sản phẩm công nghiệp hậu xi măng này đã tạo nên thế mạnh của ngành sản xuất vật liệu xây dựng của tỉnh Hà Nam.
Ngoài việc cung cấp trên địa bàn tỉnh, các cơ sở này còn đáp ứng nhu cầu sử dụng vật liệu xây dựng của các tỉnh trong khu vực đồng bằng sông Hồng và thủ đô Hà Nội.
Đến thời điểm hiện tại thì.
Sở Xây dựng cũng đã đang làm cái điều chỉnh cái quy hoạch vật liệu xây dựng đến năm 2020 và định hướng đến năm 2000.
Thì về những các nội dung mà đề ra, chúng tôi sẽ tổng hợp lại từ những các cái quy hoạch vật liệu 210 và cái đề án phát triển hậu công nghiệp xi măng.
Cũng như các cái đề án và các cái quy hoạch vật liệu khác có liên quan.
Thì trên cái cơ sở đấy chúng tôi sẽ đề ra những các cái mục tiêu để phát triển công nghiệp vật liệu xây dựng của tỉnh Hà Nam.
để đáp ứng
Đáp ứng được cái nhu cầu của thị trường trong địa bàn của tỉnh và cũng như thị trường các tỉnh lân cận, đặc biệt là đối với thị trường của thành phố Hà Nội.
Theo đánh giá của Sở Xây dựng Hà Nam, giá trị sản xuất vật liệu xây dựng của tỉnh Hà Nam liên tục tăng cao qua các năm.
Từ 5.500 tỷ đồng năm 2011 lên hơn 13,8 nghìn tỷ đồng vào năm 2015.
Quy hoạch phát triển vật liệu xây dựng tỉnh Hà Nam đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Phấn đấu giá trị sản xuất vật liệu xây dựng đến năm 2020 đạt hơn 34,2 nghìn tỷ đồng.
Với những con số nêu trên, ngành sản xuất vật liệu xây dựng của Hà Nam đang dần trở thành một mũi nhọn trong phát triển công nghiệp xây dựng.
Đóng góp không nhỏ vào nguồn thu ngân sách của tỉnh.